Vụ việc đau lòng xảy ra vào đêm qua rạng sáng nay ngày 22 tháng 10.
Theo người dân, thời gian gần đây do áp lực nợ nần vì mới xây nhà, Thương hay uống rượu và có nhiều biểu hiện bất thường.
Đặc biệt vào đêm ngày 21 tháng 10, Thương đập đá đồ đạc trong nhà và chửi bới lung tung.
Khi bà Hồng khuyên Thương giữ trật tự cho hàng xóm ngủ thì Thương càng tỏ ra hung hăng hơn.
Sau khi nhận được tin báo Nguyễn Trí Thương đã giết mẹ, vứt xác xuống giếng và bắt con trai làm con tin.
Lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đã nhanh chóng có mặt bắt giữ đối tượng gây án.
Khi đang chơi ngoài sân, một bé gái 7 tuổi đã bị một nam thanh niên 20 tuổi dùng vật sắc nhọn đâm liên tiếp vào người.
Thấy con kêu cứu, mẹ của cháu bé cũng vội chạy ra và cũng bị đối tượng này gây thương tích nặng.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ án trên.
Vào khoảng 21 h ngày 20 tháng 10, cháu bé 7 tuổi đang chơi trong sân nhà.
Ở phố Nhuệ Giang, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Thì bất ngờ bị một nam thanh niên xông vào dùng dao chém nhiều nhát vào lưng và bụng.
Phát hiện sự việc, mẹ cháu bé chạy tới can ngăn thì cũng bị chém vào cổ.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường, bỏ lại nạn nhân với những vết thương nghiêm trọng.
Vào cuộc điều tra, quá trình truy xét, Công an quận Nam Từ Liêm đã tạm giữ đối tượng Lê Văn Vương.
Tuổi, trú tại phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm để làm rõ về hành vi giết người.
Thêm một đối tượng quốc tịch Trung Quốc vượt biên sang Việt Nam để thực hiện hành vi dùng thẻ ATM giả rút tiền.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Đối tượng là Tằng Cẩm Bằng, sinh năm 1984, trú tại Giang Tây, Trung Quốc.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ 102 thẻ nhựa màu đỏ.
Hơn 250 triệu đồng, 700 nhân dân tệ cùng với một số tài liệu có liên quan.
Bước đầu đối tượng khai nhận được một đối tượng người Trung Quốc thuê cầm số thẻ ATM giả.
Sang các cây ATM tại Việt Nam rút tiền mặt.
Đối tượng sẽ được nhận 20% tổng số tiền rút được.
Bằng đã cùng với một đối tượng có biệt danh là Lão Quỷ vượt biên sang Lào Cai.
Tuy nhiên, trong khi đang thực hiện hành vi thì bị phát hiện bắt giữ.
Còn tại Bình Định, liên quan tới vụ phá hơn 60 hecta rừng tự nhiên.
Tại huyện miền núi An Lão mà Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu địa phương làm rõ xử lý theo pháp luật.
Vào chiều qua ngày 22 tháng 10, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên phạt.
Bị cáo, tổng mức án 81 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2015 đến tháng 8 năm 2015.
Chín bị cáo đã có hành vi phá rừng trái phép tại khoảnh 7 và khoảnh 8.
Tiểu khu 1, xã An Hưng, huyện An Lão với tổng diện tích 64,18 hectare.
Gồm 25,87 hectare rừng phòng hộ và 38,31 hectare rừng sản xuất.
Chữ lượng rừng bị thiệt hại hơn 5.522,2 mét khối gỗ.
Tổng giá trị bị thiệt hại trên 4,79 tỷ đồng.
Tại tòa, 9 bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Các bị cáo đều thừa nhận biết việc phát rừng chưa được cấp có thẩm quyền.
Cấp phép là vi phạm pháp luật, nhưng các bị cáo vẫn thực hiện vì mục đích lấy đất trồng keo.
Một xe khách vận chuyển hơn 2.500 bao thuốc lá điếu ngoại nhập.
Nhập lậu vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Vào khoảng 15 giờ cùng ngày trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng đã phát hiện chiếc xe khách do.
Xế Nguyễn Song Toàn, 28 tuổi, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện có vận chuyển 6 thùng các tông.
Bên trong chứa 2.500 bao thuốc lá hiệu Z ngoại nhập.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Toàn đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc của số thuốc lá trên.
Bước đầu, tài xế Toàn khai nhận số thuốc lá trên được một người lạ thuê vận chuyển.
Từ huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai về thành phố Buôn Ma Thuột với giá 420.000 đồng.
Một xe ô tô chở chất thải nguy hại được ngụy trang thành xe chở hàng hóa.
Đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Dương phát hiện và tạm giữ.
Khi đang lén đổ chất thải trực tiếp ra môi trường.
Trước đó ngày 22 tháng 10, cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Dương phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Phạm Văn Sáu trú tại tỉnh Nghệ An điều khiển.
Đang dừng tại hố ga cống thoát nước mưa trên đường Mỹ Phước.
Tân Vạn thuộc khu phố 8 phường Phúc Lợi, thành phố Thủ Dầu Một.
Để đổ chất thải có mùi hôi thối nồng nặc từ bồn chứa bên trong xe xuống hố ga.
Qua kiểm tra, bên trong thùng xe có một bồn chứa chất thải khoảng 8.500 kg dạng lỏng.
Màu vàng đục, trên xe có gắn máy bơm hút và dây ống nhựa lớn.
Qua làm việc, Phạm Văn Sáu khai nhận thuê xe tải trên với giá 8 triệu đồng một tháng.
Và sử dụng xe đi hút chất thải từ các công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước.
Phường Thới Hòa với giá 1,2 triệu đồng một chuyến.
Sau đó điều khiển xe tới các cống thoát nước mưa để đổ chất thải. Bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.